Nếu chúng ta cứ đặt ra tình huống xử lý phải được thông báo và chỉ xử lý vi phạm hành chính.
Cũng như nhắc nhở thì người đi bộ sẽ không có vỉa hè để đi.
Đây là khẳng định của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ tại buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 2.
Liên quan đến việc lãnh đạo quận 1 tp hcm tổ chức giải tỏa lấn lòng lề đường.
Người phát ngôn chính phủ cho biết, Thủ tướng Chính phủ đã hoan nghênh tinh thần quyết liệt này.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ. Đây là động thái rất tích cực của người đứng đầu thành phố.
Và nếu báo chí cứ đặt ra là phải thông báo để xử phạt hành chính.
Thì tái lấn chiếm lòng lề đường sẽ không thể giải quyết được dứt điểm. Tôi nghĩ rằng là không phải bây giờ mới làm, mà làm thường xuyên rồi, làm lâu rồi, nhưng nếu chúng ta không có một cái động thái mạnh, không có những biện pháp cứng rắn thì vấn đề luôn tái lấn chiếm là cái việc thường xuyên. Nếu chúng ta mà vẫn
Đưa ra cái việc là phải lập biên bản, phải xử phạt hành chính, phải thông báo đến ngày cưỡng chế. Nói như vậy thì rất đúng.
Nhưng với tinh thần yêu cầu cấp thiết của người dân, mong mỏi của người dân.
Và tích cực của thành phố, một cái trung tâm tài chính kinh tế của đất nước.
Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị là chúng ta ủng hộ quan điểm của thành phố.
Việc xả thải môi trường của Formosa có liên quan đến nguyên lãnh đạo tỉnh thì sẽ phải xử lý thế nào?
Người phát ngôn chính phủ cho biết các cơ quan đã thực hiện việc thanh kiểm tra nghiêm. Khuyết điểm.
Đó là xem xét lại tất cả những nội dung thuộc thẩm quyền, thuộc trách nhiệm của các cơ quan, tổ chức và cá nhân.
Nếu có vi phạm thì tiếp tục xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Trả lời câu hỏi của báo chí về việc hai địa phương là Cà Mau và Đà Nẵng có doanh nghiệp tặng quà là xe ô tô hạng sang.
Ông Mai Tiến Dũng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ cho biết, Thủ tướng Chính phủ đã có văn bản.
Giao cho Bộ Tài chính chủ trì, phối hợp với Thanh tra Chính phủ, Bộ Tư pháp để kiểm tra làm rõ.
Nếu có vi phạm thì báo cáo Thủ tướng và sau khi có kết quả thanh kiểm tra sẽ có thông tin tới báo chí để bảo đảm sự minh bạch rõ ràng.
Về việc trường tiểu học Nam Trung Yên thì đây là trường hợp rất cá biệt đã động chạm đến vấn đề đạo đức của người thầy.
Ảnh hưởng đến uy tín của ngành giáo dục, lãnh đạo thành phố Hà Nội đã có thái độ rất cương quyết, làm rõ hành vi của hiệu trưởng.
Phó hiệu trưởng trường Nam Trung Yên và đã có hình thức kỷ luật đối với hai cá nhân này và được dư luận đồng tình ủng hộ.
Đây là trường hợp rất đáng tiếc nhưng phải xử lý nghiêm để không ảnh hưởng đến uy tín của ngành.